Ngày 22 tháng 8, Tổng cục Hải quan đã tổ chức họp báo chuyên đề về việc thực hiện Hiệp định tạo thuận lợi thương mại của WTO.
Hiệp định tạo thuận lợi thương mại của WTO TFA được các nước thành viên WTO thống nhất thông qua tại Hội nghị Bộ trưởng WTO lần thứ 9.
Ngày 7 tháng 12 năm 2013 tại Bali, Indonesia và trở thành một phần của hệ thống các hiệp định bắt buộc của WTO từ tháng 11 năm 2014.
Tại buổi họp báo, những vấn đề về huy động nguồn hỗ trợ kỹ thuật thực thi hiệp định cũng được giải đáp.
Sau hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới về việc xây dựng cổng thông tin thương mại điện tử nhằm thực hiện nghĩa vụ về minh bạch hóa thông tin của hiệp định.
Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan đã nhận được các đề xuất hỗ trợ kỹ thuật liên quan để thực thi hiệp định.
Đề xuất của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ về hỗ trợ chương trình tạo thuận lợi thương mại TFP nhằm cải cách.
Chuẩn hóa, hài hòa hóa và đơn giản hóa các thủ tục hành chính phù hợp các chuẩn mực quốc tế để thực hiện TFA.
Dự án có tổng giá trị tài trợ là 22 triệu đô la Mỹ và dự kiến sẽ được thực hiện từ tháng 10 năm 2018.